Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì phiên họp chuyên đề xây dựng pháp luật.
Đây là phiên họp chính phủ chuyên đề xây dựng pháp luật thứ hai trong năm nay.
Kể từ phiên họp từ tháng 3 năm 2000.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Thủ tướng đã chia sẻ những thiệt hại mất mát của người dân do mưa lũ gây ra.
Đặc biệt là cơn lũ dữ ở Thanh Hóa, sạt lở nghiêm trọng đê biển Tây ở Cà Mau.
Hiện chính phủ, các tỉnh đã có chỉ đạo xử lý.
Về nội dung phiên họp, Thủ tướng nêu rõ, việc xây dựng thể chế pháp luật là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Của nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa đã được thảo luận trong tất cả các phiên họp chính phủ thường kỳ.
Nhưng vẫn chưa đủ thời gian để giải quyết một số dự thảo trong 10 nội dung khác nhau.
Về kinh tế xã hội để trình Quốc hội trong thời gian tới.
thủ tướng đề nghị các thành viên chính phủ phát huy trí tuệ tập thể
đồng góp ý kiến vào các nội dung tự trình dự thảo do các bộ cơ quan trình
Phủ phát huy trí tuệ tập thể, đóng góp ý kiến vào các nội dung tờ trình, dự thảo do các bộ cơ quan trình. Phiên.
Này, Chính phủ sẽ thảo luận về các nội dung dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giám định tư pháp, dự án luật thanh niên sửa đổi.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật phòng chống thiên tai và luật đê điều.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xây dựng, luật sửa đổi bổ sung một số điều luật đầu tư và luật doanh nghiệp.
Dự án luật đầu tư theo hình thức đối tác công tư PPP.
Về đề nghị xây dựng dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Dự thảo báo cáo về sơ kết 5 năm triển khai thi hành hiến pháp năm 2013.